Tại nhiều tuyến đường dẫn vào khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra tình trạng kẹt xe nghiêm trọng kéo dài nhiều tiếng đồng hồ.
Giao thông bị tắc nghẽn đã gây ảnh hưởng đến nhu cầu đi lại vui chơi của người dân trong dịp lễ Noel.
Theo đó, bắt đầu từ 11 giờ trưa qua, trên tuyến đường Phạm Văn Đồng hướng vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã xảy ra tình trạng ủng tắc nghiêm trọng ở cả làn xe ô tô và xe gắn máy.
Theo ghi nhận, các làn xe ô tô gần như tê liệt, phương tiện không thể di chuyển trong khoảng thời gian rất dài.
Thậm chí nhiều tài xế còn phải rời cabin ra bên ngoài do chờ đợi quá lâu.
Nhiều ô tô chạy cả vào làn xe gắn máy khiến làn xe này cũng xảy ra ủng ứ.
Dẫn đến tất cả các làn xe trên đại lộ Phạm Văn Đồng hướng về vòng xoay Nguyễn Thái Sơn ùn tắc nghiêm trọng.
Kéo dài gần 3 giờ đồng hồ.
Trong khi đó tại vòng xoay Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Kiệm, phía đoạn đường Nguyễn Kiệm.
Hàng ngàn phương tiện xếp hàng dài nối đuôi nhau nhích từng đoạn một, cả làn xe ô tô và xe gắn máy.